Bên cạnh đấy thì việc truy cập thông tin cũng trở nên rất là dễ dàng.
Nếu trong quá khứ thì chủ yếu là qua báo giấy hoặc là truyền tai nhau, thì ở hiện tại thì có rất nhiều cái kênh mà nhà đầu tư có thể tiếp cận được thông tin như là website của doanh nghiệp hay là các cái kênh truyền thông hoặc là các cái diễn đàn ở trên mạng rất là nhiều.
Có thể nói là cái công nghệ thông tin nó đã thực sự là thay đổi rất là lớn với cả cái lĩnh vực chứng khoán.
Robot được xây dựng trên lý thuyết này có khả năng nhận diện một nền tảng tích lũy bao gồm nhiều nến xếp cạnh nhau, dao động trong biên độ hẹp.
Với thanh khoản cạn kiệt và sẽ cảnh báo tín hiệu mua khi mặt bằng giá này bị phá vỡ nhờ lực cầu lớn.
Tuy vậy, lý thuyết khá hiệu quả vì tuân theo đúng quy tắc 20-80, cổ phiếu tăng 80% trong chỉ khoảng 20% thời gian nắm giữ.
Vì vậy sẽ giảm được chi phí thời gian và chi phí cơ hội nắm giữ cổ phiếu không tăng giá.
Bên cạnh đó, các ý tưởng dành cho robot giao dịch khác như thống kê tìm quy luật từ tập tín hiệu thành công, tín hiệu mua bán dựa trên cơ bản.
Chiến hợp tích hợp đa điều kiện, tạo ra một hệ sinh thái tư duy thuật toán phong phú.
Đến nay còn xuất hiện thêm robot giao dịch chứng khoán phái sinh khi thị trường phái sinh đi vào hoạt động và có sự tăng trưởng tốt.
Nhóm của mình thì cũng đang xây dựng hai giải pháp để hỗ trợ nhà đầu tư giao dịch.
Đấy là thứ nhất là hệ thống giao dịch phái sinh tự động, tư vấn giao dịch phái sinh tự động.
Và thứ hai là hệ thống ebroker.com.
Vn.
Hệ thống về tư vấn cổ phiếu cơ bản một cách tự động.
Nhà đầu tư thay vì việc phải liên tục gọi điện cho môi giới, liên hệ với môi giới để tìm kiếm thông tin.
Thì có thể trực tiếp tự tìm kiếm thông qua cái website của nhóm.
mọi lúc mọi nơi hai mươi bốn trên hai mươi
Thực tế rằng là cái công nghệ ngày càng phát triển, nhà đầu tư người ta ngày càng đòi hỏi cao hơn trong cái quá trình giao dịch.
Ở bất kỳ đâu, bất kể một quốc gia nào, họ cũng có thể giao dịch tốt đối với thị trường chứng khoán Việt Nam.
Và việc áp dụng công nghệ tốt nó cũng giúp cho chứng khoán Việt Nam có thể tiếp cận tốt hơn đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Là những nhà đầu tư mà bị chênh lệch về múi giờ.
Tuy nhiên khi chúng ta áp dụng công nghệ tốt được.
Thì rõ ràng bản thân những cái nhà đầu tư nước ngoài họ cũng sẽ có một cái điều kiện tốt hơn để giao dịch tại thị trường chứng khoán Việt Nam.
Đấy là một trong những cái hướng đi mà chúng tôi cho rằng là cái tính toàn cầu hóa của thị trường tài chính thế giới.
Nó sẽ được thể hiện rất rõ nét trong vòng 3 5 năm tới.
Hạ tầng cơ sở và nền tảng phát triển còn sơ khởi.
Nhưng chiến lược đầu tư của các team đa dạng và nhiều điểm sáng.
Lịch sử đang ủng hộ các robot khi hiệu quả đầu tư của hầu hết các robot đều vượt trội so với mặt bằng chung của thị trường.
Có những robot đạt mức lợi nhuận đầu tư lý thuyết bình quân 35% một năm.
Hay xác suất chính xác của tín hiệu ở mức trên.
Trong khi chính phủ đang thúc đẩy việc sớm cho ra đời chiến lược quốc gia về cách mạng công nghiệp 4.0.
Thì giới chứng khoán Việt Nam đang mạnh dạn tiên phong bước đi những bước đầu tiên.
Để nắm bắt cơ hội thực hiện khát vọng phồn vinh của dân tộc.
Và trên đường đua công nghệ tại các công ty chứng khoán đã xuất hiện các tên tuổi mới.
Từ trước tới nay, trong số các công ty chứng khoán.
Thì VN Direct, HSC hay Techcombank Security là những công ty được nhà đầu tư đánh giá cao.
Mở ra cơ hội cung cấp thêm nhiều sản phẩm trên thị trường.
Đó là những dịch vụ mà công ty chứng khoán sẽ triển khai và nhà đầu tư sẽ là người được hưởng lợi.

Cơ hội mà chúng ta để có thể cung cấp những cái sản phẩm, những cái dịch vụ mới ở trên thị trường.
Và tôi nghĩ rằng hơn ai hết đó là những cái dịch vụ sẽ được các công ty chứng khoán triển khai.
Và các nhà đầu tư sẽ là những cái người mà được hưởng lợi từ những cái dịch vụ đó.
Và theo các cái kinh nghiệm, ví dụ như ở thị trường Hàn Quốc trước đây thì cứ mỗi lần mà người ta thay đổi một cái core.
Thì thường thường là cái volume ở trên thị trường nó sẽ tăng khoảng gấp đôi.
Thì thông thường là như vậy.
Thì tôi cũng hy vọng rằng là với cái nền tảng công nghệ mới này thì nó cũng sẽ tạo ra một cái cú hích trong năm 2000.
Và như là tôi đã nói thì đặc biệt là nó sẽ mở ra.
Một cái thách thức, đồng thời cũng là một cái cơ hội rất lớn cho các cái tổ chức cung cấp dịch vụ chứng khoán ở trên thị trường.
Với việc dự kiến triển khai hệ thống mới vào tháng 8.
Các sản phẩm mới như chứng quyền có đảm bảo kỳ vọng sẽ được đưa ra thị trường trong năm 2020.
Bên cạnh đó, VSD sẽ tiếp tục nghiên cứu để triển khai nghiệp vụ giao dịch trong ngày.
T+0 và thanh toán chứng khoán trở về, một trong những hoạt động mà nhiều nhà đầu tư quan tâm.
Các cái dịch vụ, các cái tiện ích mà chúng ta chờ đợi từ lâu, chúng tôi cố gắng đẩy vào trong cái gói thầu này.
Trong đó có liên quan đến vấn đề là các cái sản phẩm như là bán giao dịch chứng khoán T+0 hoặc là bán chứng khoán trở về.
Chúng tôi cũng đã làm việc với các cái nhà thầu để cố gắng đẩy cái này vào.
Và kỳ vọng vào cuối 2019 hoặc đầu 2020 thì chúng ta sẽ ứng dụng những cái sản phẩm ở trong cái gói công nghệ này.
Để giúp cho thị trường chúng ta có thêm một cái.
Cái quay nhanh cái vòng vốn tốt hơn.
Mà chúng ta không nhất thiết phải giảm cái chu kỳ thanh toán xuống dưới T+2 nữa.
Bởi vì khi chúng ta có những công cụ đó thì những cái việc này nó rất là bình thường.
Thì các thị trường quốc tế bây giờ người ta vẫn có cái chuẩn mực ở đây.
Hệ thống công nghệ thông tin luôn giữ vai trò quan trọng trong các hoạt động quản lý, cung cấp dịch vụ cho khách hàng.
Nên nhiều thị trường chứng khoán liên tục đầu tư xây dựng hệ thống hạ tầng công nghệ.
Nỗ lực này vừa để nâng cao năng lực quản lý.
Đáp ứng các quy định của cơ quan quản lý, triển khai nhiều sản phẩm dịch vụ mới như chứng khoán phái sinh.
Chứng quyền có bảo đảm, vừa tạo ra ưu thế cạnh tranh so với đối thủ.
Dễ nhận thấy, công nghệ đang ngày càng thể hiện rõ là một vũ khí cạnh tranh hiệu quả của thị trường chứng khoán.
Thưa quý vị và các bạn, mong rằng trong thời gian tới, mỗi khi giao dịch chứng khoán.
nhà đầu tư sẽ thay đổi
Sẽ thấy được sự an tâm vì một chất lượng sản phẩm ưu việt.
Một hạ tầng công nghệ hiện đại và một chất lượng tư vấn hữu ích, chuyên sâu.
Thể hiện một thị trường chứng khoán Việt Nam đang chuyển mình theo xu hướng phát triển.
Của cuộc cách mạng công nghệ 4.0 trên toàn cầu.
Không chỉ dừng lại ở đó, các công ty chứng khoán sẽ tiếp tục đẩy mạnh phát triển công nghệ.
Để hỗ trợ khách hàng đặt lệnh bằng thuật toán với thời gian đặt lệnh gần như bằng không.
Với công nghệ thông minh này, thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ mang đến cho nhà đầu tư.
Những trải nghiệm đầu tư chuyên nghiệp và đẳng cấp trên thị trường.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế.
chuyên đề nhân dân số bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.vn.
Hoặc kênh youtube Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi.
Quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.